Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về cải cách chính sách tiền lương.
Bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.
Đã họp với các thành viên Ban chỉ đạo về cải cách tiền lương năm hai nghìn hai mươi.
Vấn đề tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công là ba việc gắn liền với nhau.
Tuy nhiên có việc khó, đó là thang bảng lương trong hệ thống hành chính nhà nước như thế nào.
Lương của bác sĩ, giáo viên thế nào để không bị coi là bất bình đẳng.
Bên cạnh đó, nguồn lao động cần cải cách như thế nào?
Tại cuộc họp, các thành viên đều cho rằng muốn cải cách tiền lương thì việc đầu tiên là giảm biên chế.
Giải quyết rứt điểm số viên chức và số người lao động vượt qua số biên chế được giao.
Bên cạnh đó, cần phải cân đối ngân sách thế nào để bảo đảm công bằng sau khi cải cách tiền lương.
Một số ý kiến cho rằng giáo viên mà xếp theo thang bảng lương hiện nay thì sẽ không công bằng.
Bởi giáo viên miền núi không thể xếp theo giáo viên đồng bằng, cần căn cứ vào vị trí việc làm để xếp lương.
Nên để ngày 1 tháng 7 năm 2021 là thời điểm để thực hiện cải cách chính sách tiền lương.
Lương hưu thì cần dựa vào CPI để điều chỉnh. Bên cạnh đó, cũng cần giảm sự bất bình đẳng trong lương hưu.
Đối với người có công, cần tách bạch người có công ra khỏi bảng lương công chức viên chức.